Trong khuôn khổ hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Chiều ngày 26 tháng 11, Chính phủ, Ban Kinh tế Trung ương chủ trì phối hợp với các bộ ngành tổ chức ba hội thảo chuyên đề.
Nhằm gỡ khó cho nông nghiệp, nông dân, nông thôn trong bối cảnh nền kinh tế đang hội nhập sâu vào kinh tế thế giới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay số doanh nghiệp đầu tư trực tiếp vào nông nghiệp là 7.600 doanh nghiệp.
Tạo ra hơn 4,5 triệu việc làm.
Sau mười năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10, nền nông nghiệp Việt Nam đã thực sự chuyển mạnh từ phát triển chiều rộng.
Sang nâng cao chất lượng, giá trị gia tăng.
Trong nông thôn mới, đến tháng 11, cả nước đã có 3.595 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 40,3% tổng số xã.
Và 56 đơn vị cấp huyện thị đạt nông thôn mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đến từ đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, v v đã tập trung thảo luận về chủ đề thúc đẩy đầu tư cho hàng hóa nông nghiệp Việt Nam.
Cơ hội cho hàng hóa nông nghiệp Việt Nam trong bối cảnh thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA thế hệ mới.
Các chính sách ưu đãi của nhà nước đối với đầu tư nông nghiệp, chính sách tín dụng phát triển nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, việc ký kết, thực thi và đàm phán 16 hiệp định thương mại tự do.
Đã tác động không nhỏ.
Đến phát triển kinh tế Việt Nam nói chung và ngành nông nghiệp nói riêng. Việt Nam đã phê chuẩn hiệp định TP CPTPP là vào ngày 15 tháng 1 thì tính 60 ngày thì tức là ngày 14 tháng Giêng năm 2019 thì hiệp định sẽ có hiệu lực của chúng ta. Lúc đó hàng xuất khẩu của chúng ta sang thị trường các nước.
Đã phê chuẩn hiệp định, ta sang thị trường 6 nước đã phê chuẩn hiệp định sẽ được hưởng cái mức thuế ưu đãi căn cứ theo cái cam kết. Và theo cam kết này thì là 78% kim ngạch xuất khẩu nông sản, 91% kim ngạch xuất khẩu thủy sản, 97% kim ngạch xuất khẩu gỗ sẽ được đưa về 0%. Các đại biểu đã tập trung thảo luận về những kinh nghiệm về phát triển nông nghiệp, nông dân nông thôn của một số nước.
Định hướng phát triển các chương trình tín dụng hỗ trợ nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Đây là cơ hội tốt để các nhà quản lý, chuyên gia, các doanh nghiệp tìm lời giải cho bài toán phát triển thị trường hàng hóa nông sản tại Việt Nam và thế giới.
Hội thảo cũng có.
Nhiều bài phân tích đánh giá của các chuyên gia đặt ra những vấn đề từ tiềm năng, cơ hội phát triển đến định hướng giải pháp hữu ích cho các doanh nghiệp phát triển về nông nghiệp, nông sản.